Kính thưa quý vị, Công an quận Phú Nhuận cho biết đang phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông.
Và các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm điều tra nguyên nhân khiến một người tử vong do tàu hỏa tông trúng.
Tàu lửa số hiệu se 7 chạy từ ga Hà Nội vào ga Sài Gòn theo hướng Bắc Nam.
Khi đến gần giao lộ với đường Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận thì tông trúng một người đàn ông.
Khiến người này tử vong tại chỗ.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại, nạn nhân đi bộ cạnh đường tàu và sử dụng điện thoại.
Khi thấy tàu tới nơi thì bước vào giữa đường ray rồi đứng lại nhìn tàu tới.
Tổ lái tàu liền dừng tàu hỏa lại để giải quyết vụ việc.
Cảnh sát giao thông đã có mặt điều tiết giao thông, tránh ủng tắc kéo dài tại đoạn đường này.